Bộ Công Thương vừa ban hành khung giá phát điện năm 2017. Theo đó, khung giá phát điện áp dụng sẽ tùy thuộc vào loại hình và công nghệ phát điện.
Đối với các nhà máy nhiệt điện than, mức trần là 1.568,7 đồng một kW, giá than được quy định là 1.301.665 đồng một tấn.
Với thủy điện, giá phát điện là 1.070 đồng một kW so với khung giá phát điện không đổi so với năm 2000.
Tuy nhiên, Bộ Công Thương nhấn mạnh mức trần của khung giá phát điện là chưa bao gồm thuế tài nguyên nước, tiền phí dịch vụ môi trường rừng và thuế giá trị gia tăng.
Khung giá bán điện này có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2017.
Liên quan đến các chi phí phát sinh trên, Nghị định 147 của Chính phủ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 đã điều chỉnh mức chi trả tiền dịch vụ môi trường rừng.
Đối với cơ sở sản xuất thủy điện tăng từ 20 đồng một kW lên 36 đồng.
và cơ sở sản xuất nước
Cơ sở sản xuất nước sạch từ 40 đồng một mét khối lên 52 đồng một mét khối.